Tàu cảnh sát biển mang số hiệu 9001 vừa ứng cứu kịp thời 12 ngư dân gặp nạn do chìm tàu trên vùng biển cách đảo Phú Quý khoảng 25 hải lý.
Nhận được thông tin từ ngư dân, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã chỉ đạo tàu CSB 9001 xuất phát ra vị trí tàu bị nạn để tìm kiếm.
Đồng thời báo cáo về Sở Chỉ huy Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3.
Sau gần 4 tiếng đồng hồ hành trình trong điều kiện sóng gió cấp 7, có lúc giật cấp 8 và đến khoảng 16 giờ 30 phút cùng ngày.
Tàu cảnh sát biển 9001 đã tiếp cận được tàu BTH 97525 TS.
Mặc dù biển động mạnh, nhưng toàn thể cán bộ chiến sĩ trên tàu đã nhanh chóng triển khai các phương án cứu nạn.
Quyết tâm cứu vớt bằng được toàn bộ ngư dân gặp nạn lên tàu CSB chín nghìn.
Kịp thời chăm sóc y tế, cung cấp nhu yếu phẩm, đảm bảo an toàn về tính mạng.